Thực hiện chương trình xúc tiến thương mại quốc gia năm 2018, từ ngày 3 đến ngày 8 tháng 8.
Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức hội chợ quốc tế thương mại.
Du lịch và đầu tư Hành lang Kinh tế Đông Tây Đà Nẵng năm 2018. Đây là tiền đề tạo sự thúc đẩy.
Giao thương và du lịch giữa Việt Nam và các nước trong khu vực. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Truyền hình Nhân dân.
Hội chợ quốc tế thương mại, du lịch và đầu tư hành lang kinh tế Đông Tây Đà Nẵng là hoạt động.
Được tổ chức mỗi năm một lần. Hội chợ năm nay thu hút hơn 350 gian hàng của gần 200 doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước. Các sản phẩm được giới thiệu tại hội chợ gồm hàng điện tử, đồ gỗ, thủ công.
Mỹ nghệ, thực phẩm chế biến, sản phẩm dệt may, thời trang, dược phẩm, hóa mỹ nghệ, mang đặc trưng.
Của từng địa phương. Hành lang kinh tế Đông Tây có chiều dài hơn 1.450 km, kết nối 13 tỉnh thành phố.
Của bốn quốc gia là Myanmar, Lào, Thái Lan và Việt Nam.
Sự ra đời của hành lang kinh tế Đông Tây đem lại lợi ích thiết thực và lâu dài cho các quốc.
Gia thành viên, là cơ hội cho các quốc gia tiếp cận tốt hơn các nguồn tài nguyên, khoáng sản.
Hải sản và năng lượng phục vụ các ngành sản xuất và chế biến, tạo điều kiện phát triển cho các.
Thành phố, thị trấn dọc hành lang, đồng thời thúc đẩy thương mại xuyên biên giới, thu hút đầu tư từ.
Các địa phương, khu vực và thế giới.
Chúng tôi cũng rất hy vọng là thông qua cái hội chợ này thì cũng là đóng góp vào cái hiệu quả.
Vào cái việc thúc đẩy cái mối quan hệ của các cái nước và các cái tỉnh ở trong cái vùng Đông Tây và không.
Những là của Đà Nẵng mà còn có rất nhiều tỉnh thành và thuộc cái khu vực miền Trung Tây Nguyên của Việt Nam.
Cùng với các hoạt động mua sắm tại hội chợ, từ nay đến hết ngày 8 tháng 8, các chương trình như kết.
Nối cung cầu Đà Nẵng năm 2018, hội thảo giới thiệu du lịch Campuchia, tour du lịch Bà Nà Hills.
Công viên suối khoáng nóng Thần Tài cũng được tổ chức nhằm xúc tiến thương mại, du lịch và đầu tư. Thời gian qua thì hợp tác xã cũng không ngừng nâng cao về cái kỹ năng cũng như kỹ thuật trồng nấm từ cái khâu xử lý lấy nguồn nguyên liệu đầu.
Đây là sự kiện có ý nghĩa hết sức quan trọng nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác hữu nghị.
Hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa các nước trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây.
Đặc biệt là thành phố Đà Nẵng, một trong những trung tâm văn hóa, kinh tế xã hội trọng điểm của.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên, Việt Nam, là điểm cuối của hành lang kinh tế Đông Tây, có cơ hội mở rộng.
Giao thương giữa các nước trong khu vực và quốc tế. Trong thời gian qua, việc Đà Nẵng đạt được những
Thành tựu đáng kể về hợp tác kinh tế, tăng trưởng kinh tế, tăng cường năng lực cạnh tranh đã đưa.
Địa phương này trở thành một thành phố năng động, sáng tạo và bắt nhịp với sự phát triển của khu vực và thế giới.